Bản tin dịch COVID-19 ngày 28 tháng 2 của Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay cả nước có 27.039 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2 430.
Thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 đến chiều ngày hôm nay.
Cả nước đã tiêm tổng cộng 203.673 liều vaccine phòng covid mười chín.
Như vậy là tổng số liều vaccine được tiêm là 193 triệu
Về tình hình lây nhiễm thì tính từ 16 h ngày 27 tháng 2 cho đến 16 h ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 94.385 ca nhiễm mới.
Trong đó Hà Nội có số ca mắc nhiều nhất với gần 12.900 ca.
Sau hơn 3 tuần trở lại trường học, số ca mắc Covid-19 ở trẻ em gia tăng đột biến.
Hiện đang có 306 trẻ em dưới 16 tuổi đang được điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Thông tin này được Sở Y tế thành phố đưa ra tại buổi họp báo về phòng chống dịch Covid-19.
Cách đây ít phút.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã có số liệu về số ca mắc Covid-19 ở trẻ dưới 16 tuổi.
Từ ngày 13 đến ngày 26 tháng 2.
Từ 0 đến 6 tuổi là 505 ca, độ tuổi từ 7 đến 11 là 1.055 ca, độ tuổi từ 12 đến 15 là 580.
độ tuổi từ mười sáu đến mười tám là năm trăm mười
Báo cáo tại ba bệnh viện nhi trên địa bàn thành phố, tính đến 8 giờ sáng ngày 28 tháng 2.
Tổng số ca nội trú là 197 trẻ, 519 ca được phát hiện qua khám sàng lọc.
Tại khu ngoại trú, trong đó 33 ca cho nhập viện.
Hiện có 306 trẻ dưới 16 tuổi đang được điều trị tại cơ sở y tế.
Có 9 trẻ phải can thiệp hỗ trợ hô hấp.
Việc cấp giấy xác nhận quay trở lại trường học của học sinh hiện nay sẽ căn cứ.
Trên tình hình thực tế và phụ huynh học sinh có thể test nhanh cho trẻ tại nhà.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm khuyến khích phụ huynh.
Nên đến các trung tâm y tế để được test nhanh và đúng chuẩn.
Tránh trường hợp sai kết quả xét nghiệm.
Với số ca nhiễm liên tục gia tăng trong những ngày vừa qua.
Nhiều người dân đã tự mua kit test nhanh tại nhà thuốc để kiểm tra tại nhà.
Thậm chí có người còn tự test tại nhà mỗi ngày.
Theo các chuyên gia y tế, điều này gây lãng phí và không tạo ra hiệu quả.
Trong công tác phòng chống dịch.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, tổng số ca mắc Covid 19 trên địa bàn thành phố.
Được xác định theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế là gần 2.000 ca.
Và gần 2.400 ca test nhanh nghi ngờ.
Như vậy, ngày 27 tháng 2, tp hcm có gần 4.300 ca phải cách ly, chăm sóc và điều trị.
Việc số ca liên tục tăng khiến nhu cầu tự xét nghiệm covid mười chín của người dân.
Trong những ngày vừa qua tăng nhanh.
Theo các chuyên gia y tế, đang có hiện tượng lạm dụng test xét nghiệm.

Nếu trong nhà có một người bệnh mà không có người lớn tuổi thì nếu không có triệu chứng cũng không nên test thân nhiệt.
Có thể nói, việc đi học trực tiếp trở lại những ngày vừa qua khiến số ca nhiễm Covid-19 trong trường học gia tăng.
Những học sinh trở thành F1 trong lớp cũng được ngành y tế và nhà trường yêu cầu test trước khi trở lại lớp học.
Nhưng quy định mỗi trường mỗi khác, nhiều trường hợp vừa tiếp xúc với F buổi sáng, đến buổi chiều đã test covid mười chín.
Không chấp nhận test nhanh tại nhà của phụ huynh mà đòi hỏi phải đến trạm y tế để test lại và có giấy xác nhận.
Chỉ cần xét nghiệm.
Nếu có trường hợp F1 mà tiếp xúc gần với các F0 đã phát hiện và xét nghiệm vào ngày thứ 5 sau khi phơi nhiễm.
Thì đó là cái thông lệ quốc tế và tôi nghĩ là đủ để an toàn các cái để phòng ngừa Covid-19 trong các lớp học.
Bên cạnh việc mua và sử dụng kit test nhanh vô tội vạ, nhiều người mua nhầm loại kém chất lượng trên mạng.
Không làm đúng hướng dẫn kỹ thuật lấy mẫu khiến kết quả mẫu xét nghiệm bị sai.
Chắc chắn là cái chất lượng của test nó ảnh hưởng tới kết quả.
Và rõ ràng là cái test này nó trôi nổi rất là nhiều.
Chúng ta càng tìm kiếm thì chúng ta sẽ càng làm hỗn loạn cái giá lên thôi.
Cái việc quan trọng nhất là trong vòng 7 đến 14 ngày đó đó, mình đừng có tiếp xúc với quá nhiều người.
Mình phải nên thực hiện 5K, dù có mình bệnh thì 7 đến 10 ngày sau mình cũng hết thôi. Và dù mình không bệnh thì 7 đến 10 ngày sau mình cũng hòa nhập thôi. Tính đến ngày.

tính đến ngày hai mươi bảy tháng hai tp hcm có hơn bốn mươi ba ca mắc covid mười chín đang cách ly chăm sóc và điều trị
Theo dự báo của các chuyên gia.
Số ca nhiễm covid mười chín sẽ tiếp tục gia tăng trong những ngày tới.
Và với việc lạm dụng lãng phí kit test nhanh như hiện nay, không những không giúp ích cho công tác phòng chống dịch.
Mà còn tạo cơ hội cho giá kit test liên tục nhảy múa trên thị trường trong những ngày vừa qua.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm lưu ý các trường phải chủ động, linh hoạt chuyển đổi hình thức dạy học.
Nhưng không tùy tiện chuyển học sinh học trực tiếp sang học trực tuyến.
Cụ thể, nếu hai ca F cùng một lớp xuất hiện trong cùng một ngày, ban.
Dịch cùng y tế trường, y tế địa phương đánh giá nguy cơ, nếu không phức tạp thì vẫn duy trì việc dạy và học trực tiếp của lớp.
Ngược lại, nếu có yếu tố phức tạp, hai ca F có liên quan với nhau về yếu tố dịch tễ, số F1 trong lớp nhiều.
Thì để hạn chế dịch lây lan, khống chế dịch một cách nhanh nhất.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch nhà trường cùng y tế phải đánh giá đưa ra quyết định phù hợp.
Đặc biệt các trường lưu ý không phải cứ có 2 ca F trong lớp thì lớp sẽ học trực tuyến.
Hay trường có hai lớp F thì trường sẽ học trực tuyến.
Vì vậy, ban chỉ đạo phòng chống dịch của trường và của quận quyện phải nâng cao vai trò chủ động.
Các nhà trường phải phối hợp với y tế địa phương đánh giá tình huống cụ thể để đưa ra quyết định hợp lý.
Không phải phát sinh tình huống là tùy tiện quyết định lớp học, trường học chuyển sang học trực tuyến.
Mà có thể là chuyển đổi hình thức dạy học cấp độ 1 sang cấp độ 2 hoặc cao hơn.
Trước lưu ý như trên, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm dự báo số ca nhiễm Covid-19 sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Thế nhưng các trường học tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đang gặp rất nhiều khó khăn vì thiếu kinh phí.
Trang thiết bị y tế để phòng chống dịch Covid-19 dù đã bước vào tuần thứ ba kể từ khi học sinh quay trở lại học trực tiếp.
Theo văn bản mới nhất của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về hướng dẫn kiểm soát dịch Covid-19 trong các cơ sở giáo dục.
Thì trạm y tế cấp xã hoặc cơ sở y tế phối hợp cơ sở giáo dục.
Tổ chức xét nghiệm nhanh kháng nguyên mẫu gộp, mẫu gộp không quá ba người.
Cho toàn bộ F1 là học sinh và giáo viên của lớp có F.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho học sinh và tránh lây lan.
Thì việc chủ động xét nghiệm cho học sinh vẫn là ở phía nhà trường.
Trong khi trạm y tế cơ sở phải phục vụ cho rất nhiều cơ sở giáo dục khác trên địa bàn.
Hiện nay thì nhà trường cũng có vận động để mua, nhưng thật sự thì cái kinh phí để mua theo tiền vận động này thì không được nhiều.
Chúng tôi cũng đã kiến nghị nhiều lần với các cấp lãnh đạo làm sao để có cái khoản tiền rót cho các trường.
Để chúng tôi có thể trang bị thêm cái kit này, kit để test này để làm sao cho các em được đảm bảo tốt nhất.
Nhưng theo quy định bây giờ thì để công nhận là F0 hay F1 là do ngành y tế công nhận.
Cho nên trường cũng test nhưng mà test để biết như vậy thôi.
Chứ còn cơ quan y tế họ sẽ đảm nhiệm phần này và họ sẽ công bố những cái vấn đề F0 F1 cho nhà trường.
Phụ huynh học sinh sẽ hỗ trợ cùng với nhà trường á, mỗi một con em đi học á.
Mang theo một cái cây kit test để khi mà xảy ra sự cố F0 tại lớp thì đã có cái nguồn kit test sẵn.
Về lâu về dài thì cái phương án nó sẽ là hữu hiệu nhất.
Đó là mỗi con vận động phụ huynh nó hỗ trợ mỗi con một cái tép mang đi học.
Khi xảy ra thì sẽ test hết toàn bộ lớp, test hết toàn bộ lớp là đã có sẵn cái kit test.
Mà không phải chờ đợi ở bên hỗ trợ từ bên trung tâm y tế địa phương nữa.
Mặc dù nằm trong dự báo của tp hcm khi học sinh tất cả các cấp đồng loạt đi học trở lại.
Sau Tết Nguyên Đán. Tuy nhiên, việc số ca nhiễm được phát hiện và tăng mạnh.
Thì các cơ sở giáo dục phải chịu áp lực lớn khi kinh phí chống dịch của trường hạn hẹp.
Trang thiết bị y tế được chuẩn bị trước đó cạn dần.
Việc mua sắm và chuẩn bị mới phải phụ thuộc nguồn hỗ trợ từ nhiều nguồn lực.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết đang cố gắng triển khai nhanh việc này.
Nhằm giải quyết bớt khó khăn cho các trường học.
Và cái việc mà cái kit xét nghiệm thì lãnh đạo thành phố cũng đã chỉ đạo.
Và hai sở đang nỗ lực thực hiện để mà trang bị ngay cho các cơ sở giáo dục công lập.
Những cơ số kit xét nghiệm để mà xét nghiệm tầm soát F0.
Còn trang bị cho bên y tế địa phương như tôi vừa nói là trạm y tế.
Để mà xét nghiệm những trường hợp F1, những trường học sinh trong lớp có F0.
Thì chúng tôi cũng đang cố gắng để thực hiện nhanh cái chuyện này.
Để mà giải quyết bớt những khó khăn cho các cơ sở giáo dục.
Khi thực hiện công tác phòng chống dịch liên quan đến cái kit xét nghiệm hiện nay.
Và thực hiện xét nghiệm cho các em học sinh liên quan đến F0.
Tất cả các cơ sở giáo dục hiện nay đều cố gắng hết sức để đảm bảo các biện pháp an toàn.
Phòng chống dịch theo quy định của ngành y tế và ngành giáo dục đào tạo tp hcm.
Đảm bảo an toàn cho học sinh.
Nhưng khi ca nhiễm tăng nhanh, việc quay lại học trực tuyến là không tránh khỏi.
Chính vì vậy, việc hỗ trợ kinh phí phòng chống dịch cho các trường.
Là cách để trường học chủ động tầm soát, đảm bảo công tác dạy và học diễn ra hiệu quả.